Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các liệt sĩ.
Hy sinh khi làm nhiệm vụ tại Đắk Lắk.
Tham gia cùng đoàn công tác có Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Các cán bộ chiến sĩ hy sinh gồm Thiếu tá Hoàng Trung và Đại úy Nguyễn Đăng Nhân.
Là hai cán bộ công an xã Ea Katu, Thiếu tá Trần Quốc Thắng và Đại úy Hà Tuấn Anh.
Là hai cán bộ công an xã Ea Tiêu. Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ea Katu Nguyễn Văn Kiên.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu Nguyễn Văn Dũng.
Tại nhà các liệt sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã thành kính thắp hương.
Tưởng nhớ những người đồng đội, những người cán bộ đã hy sinh dũng cảm.
Vì sự bình yên của nhân dân.
Chia sẻ với gia đình các cán bộ chiến sĩ về sự mất mát đau xót này, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Những chiến sĩ công an giữa thời bình vẫn chịu nhiều hy sinh, gia đình các anh cũng vậy.
Họ cũng phải gánh nỗi đau mất mát quá lớn vì cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ.
Chính sách đối với cán bộ công an hy sinh. Có nhiều.
Hình thức động viên, chia sẻ để thân nhân các gia đình và toàn lực lượng công an nhân dân.
Sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Thay mặt Đảng, Nhà nước để thực hiện chính sách với gia đình người có công.
Lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương thăm về chúc sức khỏe bác.
Thắp hương cho liệt sĩ cũng sẽ có những cái giải pháp để ổn định cái cuộc sống của gia đình.
Trước mắt là thấy ở đây thì thôi, nhà cửa thế này cũng sẽ phải tính toán.
Cái thời điểm thích hợp cho liệt sĩ cũng gọi là yên ổn thì mình sẽ tính thôi.
Đây là sẽ có anh Quy rồi chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ.
Công việc mà trước đây nếu mà liệt sĩ mà còn đấy thì phải gánh vác.
Bây giờ anh em đồng đội đây là sẽ có trách nhiệm thôi.
Nhân dịp đến thăm hỏi động viên thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao hỗ trợ số tiền 500 triệu đồng.
Để xây nhà tình nghĩa cho mỗi thân nhân liệt sĩ, hai gia đình.
Thiếu tá Hoàng Trung và Thiếu tá Trần Quốc Thắng.
Trao số tiền tiết kiệm trị giá 500 triệu đồng cho mỗi thân nhân các liệt sĩ.
Nguyễn Đăng Nhân và Hà Tuấn Anh.
Trao 50 triệu đồng cho các gia đình liệt sĩ được trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Đoàn cũng đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các cán bộ chiến sĩ công an hai xã.
Ea Katu và Ea Tiêu.
Dịp này, Quỹ thiện tâm của tập đoàn Vingroup cũng đã hỗ trợ thân nhân mỗi gia đình cán bộ.
Chiến sĩ công an xã hy sinh.
số tiền năm trăm linh triệu đồng
500 triệu đồng.